Tin chúng tôi vừa nhận được, vào ngày hôm nay, Viện Pasteur Nha Trang nhận 56 mẫu bệnh phẩm do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận.
Thu thập từ 56 trường hợp tiếp xúc gần với các trường hợp tiếp xúc gần đối với những trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại tỉnh Bình Thuận.
Đã được công bố trong các ngày 10 và 11 tháng 3 năm 2020.
Kết quả là có 5 mẫu dương tính với SARS-CoV-2, cụ thể như sau.
Bệnh nhân số 40 là nữ, 2 tuổi.
Bệnh nhân số 41 là nam, 59 tuổi.
Bệnh nhân số 42 là nam, 28 tuổi.
Bệnh nhân số 43 là nữ, 47 tuổi, đều trú tại thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Bệnh nhân số 44 là nam, 13 tuổi, quê quán tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Tiếp xúc gần với bệnh nhân số 37 là nhân viên của bệnh nhân số 37.
Thưa quý vị và các bạn, cuộc chiến với dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam đang bước vào giai đoạn mới.
Đầy khó khăn và nhiệm vụ đặt ra nặng nề hơn rất nhiều.
Đồng hành cùng với chính phủ, các địa phương, các bộ ngành.
Lực lượng công.
An nhân dân cũng đã chủ động triển khai nhiều biện pháp kịp thời.
Luôn có mặt ở những tuyến đầu, những điểm nóng của dịch bệnh.
Đặc biệt, các cơ sở y tế Công an Nhân dân cũng đã chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, nhân lực đáp ứng cho công tác điều trị và phòng chống dịch bệnh ở giai đoạn mới.
Khoa truyền nhiễm Bệnh viện 198 Bộ Công an.
Khu vực phòng bệnh cách ly đã sẵn sàng với đầy đủ các trang thiết bị phục vụ việc điều trị cho bệnh nhân.
Đồ bảo hộ, khẩu trang, găng tay y tế được chuẩn bị kỹ càng cho đội ngũ y bác sĩ của bệnh viện.
Ứng trực 24 trên 24 giờ.
Đội phản ứng nhanh chống dịch covid mười chín của bệnh viện với phương tiện, thiết bị sẵn sàng nhận nhiệm vụ cấp cứu.
Tiếp nhận bệnh nhân bất cứ lúc nào. Lãnh đạo khoa cũng như là giám đốc bệnh viện và ngay cái tinh thần của bộ trưởng thì cũng rất phải động viên anh em, bởi vì là trong cái tình hình khó khăn như thế này thì ai cũng mà lo lắng quá thì sẽ không còn có người để đứng ra chiến tuyến ở những cái tuyến đầu.
Thì bản thân là anh em cũng xác định rõ tư tưởng là một là quyết tâm chống dịch.
Nên vì vậy là trong cái quá trình làm công tác ở đây thì chúng tôi nâng cao cái ý thức bảo vệ.
Nhưng cái thứ hai nữa là cũng sẵn sàng cái tinh thần chiến đấu là nếu mà tình trạng cấp cứu xảy ra.
Nếu mà tinh thần mà phải huy động mà phải ở lại, anh em sẵn sàng đã là ở lại ở đây túc trực 24 trên 24.
Mà chúng tôi là những người mặc hai màu áo quân phục thì phải có trách nhiệm cao hơn.
Đặc biệt là vấn đề tư tưởng và trách nhiệm.
Không thể nào trốn tránh.
Được trong nhiệm vụ trong vấn đề cấp cứu bệnh nhân trong những dịch hiện nay.
Nhiều khi cũng phải là động viên anh em và cùng kiểm tra lại toàn bộ.
Kể cả những phòng chức năng cũng kiểm tra lại xem cái chuẩn bị đáp ứng.
Và thậm chí chúng tôi đã đưa ra những cái thực tế và đưa ra những cái kịch bản rất là cụ thể khi đã xảy ra những vấn đề này.
Cũng theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Công an.
Hiện nay tất cả các bệnh viện trong Công an Nhân dân đều đủ điều kiện để tiến hành cách ly, điều trị cho bệnh nhân.
Qua kiểm tra thực tế.
Các đơn vị này đều đã hướng dẫn cụ thể, đáp ứng quy trình từ khám sàng lọc cho đến tiến hành cách ly và điều trị.
Cục Y tế Công an Nhân dân đã chủ động trang cấp trang thiết bị bảo hộ phòng chống dịch.
Phương tiện, trong đó có cả xe cấp cứu cho hơn 210 đơn vị, cơ sở y tế và công an các địa phương.
Công an ngoài đảm bảo nhiệm vụ chính trị, cùng với các bộ ngành liên quan, cùng với nhân dân.
Thực hiện tốt cái phòng chống dịch Covid-19.
Từ cái việc cách ly những người.
Ở vùng dịch trên thế giới về. Trước kia, giai đoạn trước là chỉ có cửa khẩu biên giới phía Bắc thôi.
Nhưng bây giờ tất cả các nước, hơn 100 nước cũng trở thành vùng dịch.
Nên cái việc quản lý những đối tượng đấy về các cái cửa khẩu sân bay như nào, cách ly ra làm sao cũng phải tập trung.
Xác định lực lượng công an nhân dân luôn ở tuyến đầu trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
lãnh đạo bộ công an cũng yêu cầu thủ trưởng các cơ quan đơn vị nâng cao tinh thần trách nhiệm

Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ, không để cán bộ bị nhiễm bệnh, không để đơn vị nào bị cách ly tập thể.
Bộ cũng đang chỉ đạo các đơn vị chức năng tiếp tục bổ sung, trang cấp thêm các thiết bị, vật tư y tế dự phòng, đáp ứng yêu cầu chống dịch ở giai đoạn mới.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, một trong những nhiệm vụ hết sức quan trọng đặt ra đối với lực lượng công an các địa phương là.
Siết chặt công tác lưu trú, giả soát, kiểm tra những trường hợp đã đi qua vùng dịch, những trường hợp nghi nhiễm hoặc tiếp xúc với người nhiễm bệnh.
Đặc biệt là tại những nơi đã xuất hiện những ca dương tính với Covid-19, các chiến sĩ công an đang phải căng mình cho công việc này.
Thành phố Đà Nẵng cho đến nay đã ghi nhận 3 trường hợp nhiễm virus Covid-19, gồm 2 du khách người Anh và một nhân viên tại siêu thị điện máy.
Ngay sau khi có thông tin về những ca bệnh đầu tiên, gấp rút cùng với lực lượng y tế cơ sở.
Đội an ninh công an quận Ngũ Hành Sơn cũng như công an các quận huyện trên địa bàn đã tiến hành kiểm tra công tác lưu trú.
Xác minh những trường hợp có tiếp xúc để phục vụ cho việc cách ly, vệ sinh khử trùng cần thiết.
Chúng tôi và công an sẽ vào làm việc trực tiếp ngay tại chỗ nơi mà họ lưu trú.
Trong cái quá trình mà đi như thế này.
Với chúng tôi thì là cái nguy cơ rất là cao. Bởi vì.
Chúng tôi là những người tiếp xúc với cộng đồng và các chiến sĩ công an cùng với chúng tôi.
Thì đi cộng đồng như thế này là cái nguy cơ cao.
Tất cả các cán bộ chiến sĩ của đội an ninh cũng đã thực hiện tốt các yêu cầu về phòng dịch.
Như là đeo khẩu trang, găng tay, thậm chí là khi phát hiện các trường hợp mà người nước ngoài đến từ vùng dịch.
Mà có nguy cơ mà nhiễm bệnh thì anh em đều được trang bị các cái.
Thực tế, việc siết chặt công tác lưu trú, nắm lịch trình của du khách đã được lực lượng công an triển khai ngay từ Tết Nguyên Đán.
Thời điểm dịch xuất hiện và bùng phát tại Trung Quốc.
Cho đến nay, trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh tại Việt Nam và các nước trên thế giới.
Các cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ quản lý lưu trú, xác minh các trường hợp phục vụ cho việc phòng chống dịch, túc trực làm việc 24.
Ngay khi có cái thông tin dịch bệnh bùng phát đợt tiếp theo là đối với bệnh nhân số 17.
Thì ngay lập tức đội an ninh được sự chỉ đạo của đồng chí trưởng công an quận đã phối hợp chặt chẽ với ngành y tế địa phương.
Giúp ban chỉ đạo phòng chống dịch trên địa bàn quận tiến hành công tác là rà soát phân loại từ F0 đến F.

Tế từ các địa bàn.

Để làm tốt công tác kịp thời phòng dịch cũng như việc khoanh vùng dập dịch.
Cùng với nỗ lực của lực lượng công an và các đơn vị chức năng.
Vấn đề đặt ra là ý thức của người dân và du khách trong việc khai báo.
Phối hợp đi cách ly khi cần thiết nhằm bảo vệ sức khỏe cho bản thân và cộng đồng.